Thưa quý vị, sau gần một năm trả hồ sơ điều tra bổ sung, vào ngày hôm qua 23 tháng 3.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử và tuyên án các bị cáo.
Trong đường dây mua bán bộ phận cơ thể người do Tôn Nữ Thị Huyền cầm đầu.
Theo cáo trạng vào năm 2017, Đào Đức Hai Việt sang Campuchia bán thận cho Huyền.
Sau khi về nước, Việt cùng với Đào Quang Hưng câu kết môi giới cho 5 người bán thận cho Huyền.
Và những người này sau đó cũng tham gia tìm kiếm người có nhu cầu bán thận để hưởng tiền môi giới.
Trong hơn 2 năm, nhóm của Huyền đã tìm được 100 người bán thận và đưa 37 người sang Campuchia.
Cắt ghép thận. Huyền thu lợi bất chính 1,4 tỷ đồng.
Vào tháng 5 năm 2021, Huyền tử vong do bệnh nặng.
Kết thúc phiên tòa, các đối tượng phải nhận bản án từ 10 đến 24 năm 6 tháng tù giam.
Về tội mua bán bộ phận cơ thể người và phải nộp lại số tiền thu lợi bất chính.